Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công nhân dân. Và thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Bình Phước. Vào sáng ngày hôm nay, ngày 11 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh tổ chức thực nghiệm.
Điều tra vụ trọng án giết 6 người ở Minh Hưng, huyện Trân Thành. Hàng trăm cảnh sát đã có mặt từ rất sớm để bảo vệ hiện trường, đảm bảo an ninh trật tự cho buổi thực nghiệm.
Đến khoảng gần 8 giờ, hai nghi phạm là Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến đã được dẫn giải trở lại khu biệt thự.
Tại xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành để tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ sát hại 6 người trong gia đình ông Lê Văn Mỹ.
Dưới sự giám sát chặt chẽ của cơ quan tiến hành tố tụng cung cấp.
Hàng trăm người dân hiếu kỳ cũng đến chứng kiến hiện trường vụ trọng án.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục tiến hành các bước điều tra thực nghiệm.
Tại Hưng Yên, Công an huyện Yên Mỹ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thập sinh năm 1993.
Trần Văn Hùng sinh năm 1986, Nguyễn Duy Dũng sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Ánh sinh năm 1997.
Cùng chú tại huyện Yên Mỹ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, trên đoạn đường 5B thuộc khu vực xã Hoàn Long, Yên Mỹ.
Bốn đối tượng trên dùng kiếm tự chế dừng xe và đe dọa anh Nguyễn Văn Đại sinh năm 1973.
khi đang điều khiển xe máy mang biển kiểm soát tám mươi chín k năm sáu nghìn sáu mươi bốn
Sợ hãi, anh Đại liền bỏ chạy để lại chiếc xe.
Sau đó các đối tượng mang chiếc xe đi bán lấy 5 triệu đồng tiêu xài.
Ba đối tượng Thập, Ánh và Dũng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng Hùng vẫn đang bỏ trốn.
Vào trưa ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại số nhà 30.
Đường Hai Bà Trưng thuộc tổ dân phố 1 thị trấn Đran.
Huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng của gia đình ông Trần Tấn Dũng, 50 tuổi.
Nơi đang nhận giữ 7 trẻ em.
Ngay sau khi phát hiện lửa cháy, các em nhỏ được đưa ngay ra khỏi nhà.
Chỉ sau khoảng 15 phút, ngọn lửa bùng cháy dữ dội lan sang hai căn nhà.
Số 26 và 28 đường Hai Bà Trưng của hai hộ ông Lâm Cường và hộ bà Hoàng Vi Minh Thảo.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh đã huy động 3 xe chữa cháy.
Và trên 100 cán bộ chiến sĩ tập trung chữa cháy.
Sau hơn một tiếng ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên lửa đã thiêu dụi ba căn nhà và rất may là không có thiệt hại gì về người.
Vào rạng sáng ngày hôm nay ngày 11 tháng 8 trên quốc lộ 20.
Đoạn qua thôn 1 xã Hà Lâm, huyện Đạ Hoai, Lâm Đồng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa ba xe ô tô giường nằm làm một người chết và 7 người bị thương.
Xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 51B15259 của nhà xe Thành Bưởi.
Theo hướng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến xã Hà Lâm, huyện Đạ Hoai phải tránh một chiếc xe tải nằm ngang đường.
Do bị tai nạn từ chiều tối ngày hôm qua.
Lúc này một xe khách của nhà xe Phương Trang chạy cùng chiều từ phía sau.
Do không phanh kịp nên đã tông vào đuôi xe khách Thành Bưởi.
Tiếp đó một chiếc xe khác mang biển kiểm soát 49B 00612 cũng của nhà xe Phương Trang.
Do tài xế Đặng Hữu Trần Khánh điều khiển với tốc độ cao từ phía sau.
Tông vào đuôi xe khách cùng hãng.
Cú va chạm liên hoàn đã làm ba xe khách bị hư hỏng nặng.
Tài xế Đặng Hữu Trần Khánh chết tại chỗ.
Bảy người đi trên hai xe khách Phương Trang bị thương và đang được cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Đạ Hoai.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ vừa ký ban hành văn bản số 10290 BGTVT.
Về việc tăng cường các giải pháp cấp bách nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
trong dịp nghỉ lễ quốc khánh hai chín hai nghìn mười năm
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan đơn vị, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cục Hàng không Việt Nam, Cục Đường sắt Việt Nam, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Cục Quản lý xây dựng và Chất lượng công trình giao thông, Cục Hàng hải Việt Nam.
Cục Đăng kiểm Việt Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Và các sở giao thông vận tải khác căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của mình.
Tổ chức triển khai kịp thời, thường xuyên kiểm tra công tác phục vụ vận tải.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2015. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý